Quá trình điều tra xác minh cho thấy từ năm 2022, Phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện Quỳnh Nhai đã ký kết hợp đồng đặt hàng với Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ Trường Đại học Tây Bắc.
Để thực hiện mở 25 lớp đào tạo nghề nông nghiệp trình độ dưới 3 tháng cho 860 học viên.
Quá trình triển khai thực hiện, trên hồ sơ thể hiện Trung tâm Nghiên cứu Khoa học và Chuyển giao Công nghệ đã ký hợp đồng giao khoán công việc với 28 giáo viên.
Để giảng dạy cho 25 lớp mở tại 7 xã trên địa bàn Quỳnh Nhai.
Trong quá trình đó, Đào Hữu Bính.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, lập khống chứng từ thanh toán, chi trả tiền công giảng dạy, tiền công tác phí, tiền lưu trú cho giáo viên.
Số tiền quyết toán khống gần 2 tỷ đồng, Bính đã giữ lại cho bản thân và sử dụng cho nhiều khoản chi ngoài danh mục hợp đồng đào tạo.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Thưa quý vị, nhiều người dân sinh sống tại Hà Nội thời gian vừa qua phản ánh về việc bị các đối tượng giả danh là nhân viên của các công ty máy lọc nước lừa đảo.
Đáng chú ý là thủ đoạn của các đối tượng ngày càng tinh vi và đánh đúng vào tâm lý chú trọng sức khỏe của người dân.
Chỉ cần gõ cụm từ lừa đảo thay lõi lọc nước trên thanh tìm kiếm của Facebook sẽ ra hàng loạt bài viết cảnh báo tới người dân.
Về hình thức lừa đảo của các đối tượng giả danh nhân viên của hãng, thông báo máy lọc nước của gia đình đã đến hạn bảo dưỡng và đề nghị thay lõi với giá gấp từ 3 đến 4 lần.
Đủ các chiêu trò, thủ đoạn khác nhau, không ít người đã mắc bẫy lừa của chúng.
Khi họ gọi điện thoại thì họ nói rất là chính xác cái thông tin tên của tôi và địa chỉ.
Và lại còn biết rõ được cả nhu cầu đang cần phải thay các cái linh kiện của máy lọc nước của gia đình.
Nên là tôi nghĩ là họ là nhân viên của cái công ty lọc nước mà tôi đang sử dụng.
Thế nên là tôi cũng hướng dẫn người ta đến địa chỉ để kiểm tra máy lọc nước của gia đình.
Mình cũng có nhu cầu là muốn thay.
Người ta tư vấn là các cái phải.
Thay những cái này cái này.
Xong rồi người ta bảo là cái máy này của mình nó cũ quá ấy, cần phải thay cái lõi RO.
Nhưng mà người ta lại báo giá thì mình thấy là cảm thấy cái giá nó cao quá so với thị trường.
Trước tình trạng này, website nhiều hãng máy lọc nước đã đăng cảnh báo các chiêu thức mạo danh hãng gọi cho khách hàng.
Hầu hết cho biết họ thường không chủ động gọi cho khách hàng mà chỉ cử kỹ thuật viên đến kiểm tra khi khách báo sản phẩm có vấn đề.
Đối với những khách hàng mà đã thay lõi chính hãng.
Thì sẽ dùng tiếp những cái thời gian còn lại.
Còn lại là những khách hàng mà đang bị thay lõi giả.
Thì lên có thể là chúng ta sẽ gọi điện đến hotline của công ty hoặc là thông qua các trung tâm bảo hành.
Để chúng ta thay trở lại cái lõi chính hãng.
Thì như vậy đảm bảo được nước sạch hơn, sạch đảm bảo được đúng tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Để tránh bị lừa, người dân nên mua lõi lọc từ nguồn tin cậy.
Như nhà cung cấp, nhà sản xuất hoặc các cửa hàng chuyên phân phối lõi lọc chính hãng.
Tránh mua lõi không.
Rõ nguồn gốc hoặc giá rẻ đáng ngờ.
Trước khi lắp vào máy, cần kiểm tra lõi có phải chính hãng, đúng loại, đúng mẫu.
Đã được khuyến nghị của nhà sản xuất hay không.
Và đảm bảo không có dấu hiệu của lõi lọc đã qua sử dụng hoặc bị hư hỏng.
Mỗi lõi chức năng đều có thông số kỹ thuật rõ ràng.
Sau khi sử dụng một thời gian thì chúng ta nên kiểm tra các nhãn mác trên từng quả lọc.
Sẽ có thời gian sử dụng.
Để mà thay thế thì chúng ta cần phải gọi đến các chuyên viên, chuyên gia về máy lọc nước.
Và gọi đến chính hãng để chúng ta được thay thế các lõi được chính hãng.
Khuyến cáo người dân chúng ta không nên tự ý mua các lõi trôi nổi bên ngoài.
Sẽ không đảm bảo được chất lượng các lõi lọc.
Thời gian vừa qua, có rất nhiều chiêu trò lừa đảo nhắm đến túi tiền của người dân.
Từ mạo danh ngân hàng, mạng di động, thậm chí mạo danh cả cơ quan công an để gọi điện lừa đảo.
Người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn lừa đảo.
Khi phát hiện ra trường hợp lừa đảo.
Cần báo ngay cho cơ quan công an để nhanh chóng xác minh, ngăn chặn và xử lý.
Đối với các đối tượng vi phạm theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tra Google Maps nghiên cứu vị trí các đền đình chùa có thể trộm cắp.
Rồi cùng nhau sử dụng xe máy che biển số, di chuyển đến vị trí đã chọn để rồi tìm cơ hội ra tay.
Hai đối tượng gây ra 8 vụ trộm cắp tại các đình, đền, chùa.
Vừa bị công an thành phố Lai Châu.
Hai đối tượng là Đinh Tiến Mạnh sinh năm 1987, chú huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định.
Và Nguyễn Việt Thắng sinh năm 1987, chú huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Đã bị công an thành phố Lai Châu bắt giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 3 tháng 6, công an thành phố Lai Châu nhận được tin báo của ban quản lý đền thờ.
Vua Lê Lợi bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Sau 76 giờ triển khai lực lượng đấu tranh truy xét, lực lượng công an đã bắt giữ Mạnh.
Và Thắng khi hai đối tượng đang lẩn trốn tại xã Vĩnh Quỳnh, huyện Thanh Trì.
Thành phố Hà Nội cùng các công cụ gây án.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại đền thờ vua Lê Lợi, thành phố Lai Châu vào hồi 21 h 20 phút ngày 2 tháng 6.
Với số tiền lấy được khoảng 15 triệu đồng tiền mặt, sau đó chia nhau tiêu xài.
Ngoài ra, với thủ đoạn tương tự như trên, Thắng và Mạnh đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các đền đình chùa ở các địa bàn Bắc Giang, Hà Nội, Tuyên Quang.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lai Châu tiếp tục điều tra làm rõ.
Vừa ra tay cướp giật tài sản của người phụ nữ trên đường và đang chạy trốn từ Đắk Lắk qua Lâm Đồng.
Đặng Minh Vũ trú tại quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã bị lực lượng công an huyện Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng vây bắt sau 30 phút gây án.
Trước đó, công an huyện Đam Rông nhận được thông tin về.
Việc trên địa bàn huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk mới xảy ra vụ cướp giật tài sản.
Đối tượng đã cướp túi xách của một người phụ nữ bên trong có 10 triệu đồng.
Cùng nhiều giấy tờ quan trọng khác và đang điều khiển xe máy chạy về phía tỉnh Lâm Đồng.
Công an huyện Đam Rồng khẩn trương tổ chức lực lượng tuần tra theo dõi.
Đến 18 h 30 phút cùng ngày thì khống chế bắt giữ được Đặng Minh Vũ.
Lực lượng công an đã thu giữ toàn bộ các tài sản mà đối tượng cướp giật được.
Và bàn giao đối tượng cho công an huyện Chư Quynh tiếp tục điều tra xử lý.
Sáng qua năm tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Bằng.
Tiến hành tống đạt các thủ tục tố tụng đối với các bị can là Nguyễn Thành Duy.
Sinh năm 1987, công chức địa chính Ủy ban Nhân dân phường Duyệt Trung.
Nguyễn Đức Đại sinh năm 1970, viên chức đội quản lý trật tự đô thị thành phố Cao Bằng.
Và Lê Đức Thuần, sinh năm 1966, lao động tự do.
Ba đối tượng này đều trú tại thành phố Cao Bằng.
Công trình kè đá chắn đất tại tổ 4, phường Duyệt Trung bị sạt lở vào sáng ngày 30 tháng 4.
Gây sập nhà dân làm ba người tử vong và hai người bị thương.
Theo kết quả điều tra, công trình này do Lê Đức Thuần xây dựng và hoàn thành vào tháng 12 năm 2021.
Tuy nhiên, Thuần đã tự ý xây kè cao lên thêm hơn 3 mét so với độ cao được cấp phép.
Mà không báo cáo xin phép các cơ quan chức năng.
Sau đó gia đình người bị nạn nhiều lần nhận thấy.
Công trình trên có biểu hiện dạn nứt, có nguy cơ sụp đổ.
Nên đã gửi đơn kiến nghị đến Ủy ban nhân dân phường Duyệt Trung đề nghị giải quyết.
Các bị can Nguyễn Thành Duy, công chức địa chính Ubnd phường Duyệt Trung và Nguyễn Đức Đại.
Viên chức đội quản lý trật tự đô thị thành phố.
Qua các lần kiểm tra đều không phát hiện ghi nhận về sai phạm của công trình để có biện pháp xử lý.
Hành vi sai phạm của ba bị can trên đã gây ra hậu quả nghiêm trọng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Chiều qua, trên tỉnh lộ 663 tỉnh Gia Lai đã xảy ra một vụ tai nạn thương tâm.
Làm ba người trong một gia đình tử vong.
Vào thời điểm trên, xe tải mang biển kiểm soát 81H 01045 lưu thông trên tỉnh lộ 600.
Theo hướng từ xã Bảo Cạn vào trung tâm huyện Chư Prong, tỉnh Gia Lai.
Khi đến địa phận thôn Hoàng Yên, xã Gia Phìn, huyện Chư Prong.
Xe tải đã tông vào xe máy có hai vợ chồng chở theo con nhỏ đang dừng bên đường.
Vụ tai nạn đã làm cả ba người trên xe máy tử vong tại chỗ.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Sau hơn 6 giờ đồng hồ nỗ lực của các lực lượng chức năng và người dân địa phương.
Vụ cháy rừng xảy ra tại thôn Đức Long, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu đã cơ bản được khống chế.
Giờ 45 phút ngày 5 tháng 6 xảy ra vụ cháy rừng ở phía tây nam núi Bàn Cờ.
Thuộc thôn Đức Long, xã Quỳnh Thuận, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Đây là khu vực rừng thông có thực bì dày, cộng với thời tiết nắng nóng.
Đám cháy bùng phát mạnh, có nguy cơ lan ra các khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã huy động 22 cán bộ chiến sĩ cùng trang thiết bị chữa cháy.
Phối hợp với chính quyền địa phương, người dân khẩn trương chữa cháy và phát đường băng cản lửa tránh lây lan sang khu vực xung quanh.
Đến khoảng 20 h 15 phút cùng ngày, sau hơn 6 giờ nỗ lực, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 3,5 hectare.
Hiện nay các lực lượng vẫn đang canh trực đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé